Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ sáng ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Nam quần đảo Hoàng Sa.
Có gió bão mạnh cấp 8, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Để ứng phó với cơn bão số 5, cơn bão được dự báo là mạnh nhất từ đầu năm đến nay.
Các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn các tình huống sơ tán gần 300.000 hộ dân với khoảng 1,2 triệu người với kịch bản bão cấp 10, cấp 11.
Đây là thông tin được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cung cấp tại cuộc họp để ứng phó với bão số 5 vào sáng ngày hôm nay, 17 tháng 9.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo nhận định đây là cơn bão có diễn biến phức tạp.
Tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 9, lực lượng bộ đội biên phòng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 58.000 phương tiện trên biển với khoảng 285.000 lao động.
Thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, Thừa Thiên Huế đã ban hành lệnh cấm biển từ ngày 16 tháng 9.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi dự kiến cấm biển vào ngày 17 tháng 9.
Các địa phương từ Quảng Bình đến Đà Nẵng.
Cũng đã sẵn sàng cho tình huống sơ tán gần 300.000 hộ dân với khoảng 1,2 triệu người với kịch bản bão cấp 10, cấp 11.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến bão.
Kịp thời triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Đồng thời khẩn trương kiểm soát đảm bảo an toàn cho tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm, sẵn sàng sơ tán người ở khu vực nguy hiểm, đảm bảo an toàn các khu nuôi trồng thủy sản ven biển.
Các địa phương vùng tâm bão tiếp tục kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn công trình cơ sở hạ tầng, nhất là tháp cao, trường học, bệnh viện, trạm xá, khu kinh tế, du lịch, công nghiệp.

các địa phương vùng tâm bão tiếp tục kiểm tra triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn các bệnh viện